Thay vì quản lý phương tiện và thu phí trông giữ xe theo cách truyền thống.
Mới đây, một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh điểm đỗ đã đưa ra đề xuất.
Thí điểm mô hình giám sát phương tiện ra vào bãi xe tĩnh và thanh toán phí trông giữ bằng công nghệ mới.
Nếu triển khai trong thực tế có thể giúp tiết giảm thời gian.
Nâng cao hiệu suất quản lý, giám sát và mang lại nhiều tiện lợi cho chủ xe.
Thanh toán online, chi tiêu qua tài khoản hay ví điện tử ngày càng trở nên phổ biến.
Song tại các điểm trông giữ phương tiện thì chi trả bằng tiền mặt vẫn là phương thức chính. Cái tỷ lệ thanh toán bằng tiền mặt bây giờ thì nó phải chiếm khoảng 90%. Còn chỉ có một số ít là người ta thanh toán online hoặc chuyển khoản thôi. Đấy là ví dụ như là hợp đồng của các công ty hay cá nhân người ta làm hợp đồng thôi. Còn đa phần là vẫn là tiền mặt hết. Thanh toán online thì nó tiện dụng được một cái là được cái mình không cần cầm tiền mặt và sẽ đảm bảo an toàn và thanh toán sẽ nhanh, về mình có thể kiểm tra.
Thay vì quản lý phương tiện và thu phí trông giữ xe theo cách truyền thống.
Từ ngày hôm nay 15 tháng 4, thành phố Hà Nội triển khai thu phí trong ô tô xe máy không dùng tiền mặt.
Tại một số khu vực, tuyến phố, sau đó sẽ tổng kết, rút kinh nghiệm, nhân rộng trên toàn thành phố.
Cụ thể với các điểm đóng được quay rào sẽ sử dụng công nghệ RFID hiện đang sử dụng trong thu phí tự động không dùng.
hệ thống camera thông minh sẽ quét dữ liệu thẻ etc epass đang sử dụng trong thu phí không dùng
hệ thống camera thông minh sẽ quét dữ liệu thẻ etc epass đang sử dụng trong thu phí không dùng trên cao tốc
Và chụp ảnh biển số xe rồi chuyển dữ liệu về máy chủ.
Với các điểm trông xe mở như ở vườn hoa lòng đường, phương pháp thu thập dữ liệu là tương tự.
Nhưng camera thông minh được thay thế bằng thiết bị cầm tay.
Thực ra nó tạo thói quen cho khách hàng là sau này sẽ một là sẽ trừ qua các tài khoản.
Hai là sử dụng các tài khoản cá nhân để hạn chế dùng tiền mặt.
Và cái quan trọng nhất là đối với đơn vị quản lý là sẽ quản lý được cái xe ra vào các cái bến bãi, điểm đỗ xe của mình.
Khi áp dụng công nghệ mới, chủ phương tiện có thể thanh toán nhanh chóng và thuận tiện.
Qua tài khoản giao thông, ví VETC hoặc tài khoản ngân hàng qua quẹt thẻ, mã QR.
Việc thanh toán này còn giúp thống kê, giám sát xe ra vào điểm, bãi xe chính xác.
Phí trông xe được thu đúng, thu đủ và triệt tiêu được việc thu quá giá, thu tiền không xuất chứng tử.